Thưa quý vị, trước những bất ổn của thị trường vàng trong thời gian vừa qua, các nhà quản lý, các chuyên gia kinh tế đều nỗ lực tìm kiếm giải pháp để đạt hiệu quả trong việc phát triển thị trường vàng minh bạch.
Việc tiếp tục duy trì Nghị định 24/2012 hay đi theo cơ chế thị trường phù hợp với thông lệ quốc tế là bài toán khó.
Tuy nhiên, câu trả lời của các chuyên gia kinh tế tại cuộc họp Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia vừa qua vẫn khẳng định nếu không xóa bỏ cơ chế nhà nước độc quyền sản xuất vàng miếng thì khó ổn định thị trường.
Mới đây nhất, các chuyên gia kinh tế đều thống nhất đề xuất bỏ cơ chế nhà nước độc quyền sản xuất vàng miếng, trong đó có quy định nhà nước độc quyền vàng miếng SJC và thực hiện cấp phép sản xuất vàng miếng cho một số doanh nghiệp đáp ứng đủ điều kiện.
Một là bỏ độc quyền cái chuyện gọi là nhập khẩu rồi sản xuất vàng miếng. Thì cái này là ngân hàng nhà nước cũng đã đề xuất rất rõ rồi, sẽ bỏ độc quyền đó đối với ngân hàng nhà nước.
Thứ hai là bỏ độc quyền cái gọi là thương hiệu SJC. Bởi vì bỗng dưng chúng ta giao cho họ một cái độc quyền nó không đang có và không nên có.
Dù ý kiến bỏ độc quyền vàng miếng được nêu ra, nhưng vấn đề quan tâm hơn cả chính là quản lý vàng sao cho lành mạnh, ổn định.
Theo đó, nếu cấp phép thêm cho sản xuất kinh doanh vàng.
Thì vẫn phải kiên định chống vàng hóa như đã từng làm trước đây tại Nghị định số 24 2012. Cái chỉnh sửa sắp tới đây là duy trì 4 mục tiêu của Nghị định 24 và từ đó là phát triển thêm thôi. Công nhận bảo vệ quyền sở hữu.
Vàng hợp pháp của người dân. Thứ hai là tổ chức sắp xếp lại một cách căn bản thị trường vàng. Thứ ba là ngăn chặn ảnh hưởng của biến động giá vàng đến tỷ giá, vân vân. Và thứ tư là nâng cao vai trò quản lý và điều tiết của thị trường vàng. Về lâu dài, các chuyên gia kinh tế đều đồng quan điểm không nên lập sàn giao dịch vàng.
Tiến sĩ Cấn Văn Lực cho rằng nên khuyến khích phát triển phái sinh vàng thuộc về phái sinh hàng hóa.
Lĩnh vực này nên để Bộ Tài chính quản lý. Chúng ta phải hết sức kiên định với cái mà Nghị định 24 ta làm tốt ấy, tức là kiên định chấm dứt cái chuyện cho vay mượn bằng vàng, vay mượn bằng vàng.
Theo đó thì không nên lập sàn vàng.
Bởi vì lập sàn vàng là vô hình chung chúng ta lại bắt đầu là tạo ra cái tâm lý, cái thói quen vàng hóa trong nền kinh tế.
Việc bổ sung thêm các doanh nghiệp nhập khẩu vàng có đủ điều kiện là hành động đúng đắn, cần thiết.
Động thái này giúp hạn chế hiện tượng buôn lậu vàng.
Khi giá trong nước còn chênh cao so với thế giới sẽ kích thích nhập khẩu tiểu ngạch.
Nên việc nhập khẩu vàng chính ngạch sẽ kiểm soát tốt hơn, tránh thất thu thuế, thậm chí là cơ sở kiểm soát tốt hơn tỷ giá.
Việc cho phép nhập khẩu vàng dưới sự quản lý giám sát từ cơ quan quản lý sẽ kiểm soát được ngoại tệ.
Liên quan tới việc chống buôn lậu vàng, phía cơ quan hải quan, cơ quan công an sẽ kiểm soát chặt chẽ hơn động thái này tại biên giới Việt Nam.
Việt Nam thì tiếp giáp với biên giới Campuchia và biên giới Lào thì cái tình hình đấu tranh chống buôn lậu đây là rất là phức tạp.
Nhất là buôn lậu vàng, thì cái mặt hàng rất gọn nhẹ và đường biên thì dày.
Ngay từ đầu năm đã có cái công văn.
Số 21 chỉ đạo toàn lực lượng tập trung vào triển khai đấu tranh chống buôn lậu với công tác buôn lậu vàng.
Qua biên giới thì có thể nói là trong khu vực cửa khẩu thì chúng tôi có thể bảo đảm là sử dụng các cái biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như các trang thiết bị để đấu tranh ngăn chặn với mặt hàng này.
Để quản lý thị trường vàng trong thời gian tới, cần phân vai đối với các bộ ngành liên quan để phối hợp với ngân hàng nhà nước.
Tuy nhiên, vấn đề này còn có những ý kiến khác nhau.
Cái đề xuất ai là người quản lý thị trường vàng?
thế là ai
Thái Lan là phân vai.
Nhưng mà chúng ta cũng nên xem lại tại sao Trung Quốc chỉ Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc là quản lý thị trường vàng.
Hội nghị ghi rất rõ là Ngân hàng Nhân dân Trung Hoa quản lý vàng và sản phẩm từ vàng.
Tôi xin có ý kiến đối với thị trường vàng, tức là phân vai rõ ràng.
Thì hiện nay của chúng ta thì về cơ bản cũng gần như là giao việc này cho ngân hàng nhà nước.
Tôi cho rằng cái đó là nó không phù hợp lắm đâu.
Bốn bộ ngành.
Cùng tham gia quản lý rất là rõ Thái Lan.
Thì chúng tôi rất là mong muốn chúng ta nên tham khảo quốc tế ở chỗ này.
Tôi cho rằng nó hoàn toàn phù hợp.
Bỏ độc quyền vàng miếng nhưng không thả nổi là điều cần phải nhấn mạnh trong chính sách quản lý của nhà nước đối với thị trường vàng.
Cần có sự phối hợp kiểm soát chặt chẽ hơn nữa từ các bộ ban ngành liên quan để chống buôn lậu, thổi giá.
Điều này sẽ giúp giữ vững chủ trương chống vàng hóa nền kinh tế, đồng thời quản lý thị trường vàng được minh bạch.